Chiều qua 29 tháng 9, Hội đồng xét xử của Tòa Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm vụ án xảy ra tại dự án nhà máy ethanol Phú Thọ đối với 6 bị cáo kháng cáo.
Gồm Vũ Thanh Hà, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu Sinh học Dầu khí, Công ty PVB, Phạm Xuân Diệu, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Nguyễn Xuân Thủy, nguyên Phó trưởng phòng đầu tư dự án công ty PVB, Khương Anh Tuấn, nguyên Phó trưởng phòng thương mại công ty PVB, Lê Thanh Thái, nguyên trưởng phòng kinh doanh công ty PVB, Hoàng Đình Tâm, nguyên kế toán trưởng công ty PVB.
Hội đồng xét xử nhận định các bị cáo đều là người có năng lực, quyền hạn, giữ vị trí chủ chốt quan trọng trong tập đoàn kinh tế hàng đầu của đất nước, được tin tưởng giao cho quản lý vốn và tài sản quốc gia.
Biết rõ quy trình đấu thầu và năng lực của nhà.
Thầu PVC không đạt, các bị cáo vẫn chấp thuận cho thực hiện, khiến dự án ethanol Phú Thọ dang dở suốt 8 năm, chưa hoàn thiện hạng mục nào, làm lãng phí nguồn lực kinh tế xã hội nghiêm trọng.
Hành vi của các bị cáo gây thiệt hại đặc biệt lớn cho công ty PVB với mức hơn 543 tỷ đồng.
Đây là toàn bộ số tiền lãi phát sinh mà công ty PVB đã trả và còn phải trả cho các ngân hàng từ khi dự án dừng thi công đến ngày khởi tố.
Dựa trên vai trò của từng bị cáo trong vụ án, hội đồng xét xử bác tất cả.
Các kháng cáo, tuyên y án sơ thẩm, mức bồi thường dân sự mà tòa án cấp sơ thẩm tuyên là hợp lý, không có căn cứ để miễn giảm.
Bên cạnh đó, tòa phúc thẩm cũng bác kháng cáo của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư Mai Phương về việc không đồng ý giao quyền chuyển nhượng sử dụng lô đất 3.400 m2 ở Tam Đảo cho PVC.
Tòa nhận thấy mảnh đất được mua bằng tiền của PVC được sử dụng trái pháp luật, chủ trương góp vốn chỉ là hình thức để Trịnh Xuân Thanh che giấu hành vi vi phạm pháp luật.
Theo tòa phúc thẩm, PVC là công ty cổ phần có vốn của nhà nước, sau đó mảnh đất 3.400 m2 là tài sản của nhà nước.
Tòa sơ thẩm tuyên PVC có quyền quản lý, sử dụng là hợp lý. Do đó nội dung kháng cáo này sẽ được giải quyết bằng một vụ án khác khi có yêu cầu khởi kiện. Như.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn